Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tới 6 giờ sáng nay ngày bảy tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 271 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 232 ca, chiếm 86.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 17 ca, chiếm 6%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 16 ca, chiếm 6%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 6 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 20.942 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 169 người chiếm 1%.
cách ly tập trung tại cơ sở khác sáu bốn trăm sáu mươi chín người chiếm ba mươi một